Tại Đà Nẵng, ngày 17 tháng 7, lãnh đạo thành ủy cùng các sở ngành địa phương đã đến thăm và tặng quà các gia đình chính sách tiêu biểu trên địa bàn thành phố.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2023.
Việc thăm hỏi tặng quà người có công với cách mạng, gia đình chính sách vào dịp 27 tháng 7 đã trở thành chính sách thường niên của thành phố Đà Nẵng.
Cũng nhân dịp này, thành phố Đà Nẵng đã truy tặng danh hiệu Mẹ Việt Nam anh hùng cho 7 mẹ, tìm kiếm và quy tập 6 mộ liệt sĩ, thăm hỏi và trao quà tri ân cho hơn 45.000 đối tượng chính sách với tổng kinh phí hơn 20 tỷ đồng.